Tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương phối hợp với chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc đã tổ chức hội thảo hoàn thiện thể chế pháp luật về phòng chống tham nhũng trong hoạt động tư pháp để góp phần bảo đảm lợi ích cho các hoạt động kinh doanh tại Việt Nam. Đây được coi là một trong những nhiệm vụ trọng tâm về cải cách tư pháp.
Ghi nhận Tòa án Nhân dân tối cao và các tòa án đã có nhiều nỗ lực trong phòng chống tiêu cực tham nhũng. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng đánh giá hiệu quả của công tác này còn hạn chế, chưa mang tính đồng bộ.
Theo số liệu thống kê, trong các năm từ năm 2012 đến năm 2014, có 141 người có hành vi vi phạm trong hoạt động tư pháp bị xử lý. Đặc biệt là trong hoạt động tư pháp, đó là hoạt động xử lý các tranh chấp, các vi phạm pháp luật, rồi xử lý các cái tranh chấp về lợi ích giữa các cái cá nhân, cơ quan tổ chức. Mà khi người ta lợi ích bị xâm hại thì người nào bất cứ giá nào, bằng cái con đường nào, thậm chí con đường bất hợp pháp để làm để mình thắng cuộc thôi, thắng kiện thôi. Cho nên đấy là cái cám dỗ rất lớn mà nếu không có bản lĩnh và không có cái chính sách của nhà nước để nuôi dưỡng cái bản lĩnh đó.
Hội thảo đã đưa ra các giải pháp như nhóm giải pháp về hoàn thiện pháp luật, nhóm giải pháp về cải thiện hoạt động hành chính tư pháp, nhóm giải pháp về thực hiện quy tắc ứng xử, đạo đức nghề nghiệp, xử lý kỷ luật với thẩm phán, cán bộ tòa án.
Việc thực hiện đồng bộ các nhóm giải pháp trên là điều kiện lý tưởng.
Giảm thiểu những nguy cơ phát sinh các hành vi tiêu cực, tham nhũng trong hoạt động tư pháp.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng thừa nhận để thực hiện được đồng bộ đòi hỏi rất nhiều thời gian, nguồn lực và công sức. Phải xác định có những giải pháp là lâu dài, liên tục và kiên trì thực hiện mới đem lại hiệu quả.